trong phần tin quốc tế chủ tịch trung quốc nhận lời mời thăm chính thức triều tiên
nato trục sấp bảy nhà ngoại giao nga liên quan tới vụ đầu độc cựu điều tiên

trước đó tân hòa xã cũng xác nhận về chuyến thăm không chính thức của nhà lãnh đạo triều tiên
Xác nhận nhà lãnh đạo nước này Kim Jong Un đã có chuyến thăm Trung Quốc theo lời mời của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và hai nhà lãnh đạo đã có cuộc hội đàm đầu tiên. Tại cuộc hội đàm, nhà lãnh đạo Triều Tiên đã khẳng định cam kết phi hạt nhân hóa và sẵn sàng đối thoại với Mỹ về vấn đề này. Trước đó, Tân Hoa Xã cũng xác nhận về chuyến thăm không chính thức của nhà lãnh đạo Triều Tiên. Theo hãng tin này, trong cuộc hội đàm giữa Chủ tịch Tập Cận Bình và nhà lãnh đạo Kim Jong Un tại Đại lễ đường Nhân dân ở thủ đô Bắc Kinh,
Hai bên đã trao đổi về quan hệ song phương và tiến trình phi hạt nhân hóa trên bán đảo Triều Tiên.
Về vấn đề Triều Tiên, Chủ tịch Tập Cận Bình nói rằng Trung Quốc kiên định với mục tiêu phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Bảo vệ hòa bình và ổn định trên bán đảo và giải quyết các vấn đề thông qua đối thoại cũng như là tham vấn.
Chủ tịch Tập Cận Bình cũng lưu ý rằng Trung Quốc kêu gọi tất cả các bên ủng hộ việc cải thiện quan hệ liên triều.
Và tiến hành những nỗ lực cụ thể tạo điều kiện thuận lợi cho các cuộc hòa đàm.
Và Trung Quốc sẽ tiếp tục đóng vai trò xây dựng trong vấn đề này, đồng thời cùng với tất cả các bên, Trung Quốc hành động hướng tới xoa dịu tình hình trên bán đảo Triều Tiên.
Về phần mình, nhà lãnh đạo Kim Jong Un nhận định tình hình bán đảo Triều Tiên đã bắt đầu tiến triển tốt hơn khi Triều Tiên đưa ra sáng kiến xoa dịu căng thẳng và thúc đẩy những đề xuất cho các cuộc hòa đàm.
Theo ông Kim Jong Un, quan điểm nhất quán của Triều Tiên là kiên định với việc phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên, phù hợp với mong muốn của hai cố lãnh đạo Kim Nhật Thành và Kim Jong Il.
Ông nhấn mạnh vấn đề phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên có thể được giải quyết nếu Hàn Quốc và Mỹ thể hiện thiện chí với những nỗ lực của Triều Tiên, tạo bầu không khí hòa bình và ổn định.
Đồng thời tiến hành các giải pháp đồng bộ và tiến bộ nhằm kiến tạo nền hòa bình.
Cũng trong cuộc hội đàm, nhà lãnh đạo Triều Tiên cũng tái khẳng định sẵn sàng đối thoại và tiến hành một cuộc họp thượng đỉnh với Mỹ.
Cũng trong cuộc hội đàm đầu tiên giữa lãnh đạo Trung Quốc và Triều Tiên tại Bắc Kinh.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã nhận lời mời của nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đến thăm Bình Nhưỡng.
Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA cho biết, thay mặt Đảng Lao động cầm quyền và chính phủ Triều Tiên.
Nhà lãnh đạo Kim Jong Un đã gửi lời mời đến Chủ tịch Tập Cận Bình thăm chính thức Triều Tiên vào thời điểm thích hợp.
Và lời mời đã được nhà lãnh đạo Trung Quốc vui vẻ chấp nhận.
Trước đó, phát biểu trong cuộc hội đàm với Chủ tịch Tập Cận Bình, nhà lãnh đạo Kim Jong Un nhấn mạnh.
Vấn đề phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên có thể được giải quyết nếu Hàn Quốc và Mỹ thể hiện thiện chí.
Với những nỗ lực của Triều Tiên tạo bầu không khí hòa bình và ổn định.
Đồng thời tiến hành các giải pháp đồng bộ và tiến bộ nhằm kiến tạo nền hòa bình.
Đây là chuyến thăm nước ngoài đầu tiên của ông Kim Jong Un kể từ khi nhậm chức hồi cuối năm 2000.
Đồng thời diễn ra trong bối cảnh cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ và Triều Tiên dự kiến được tổ chức vào tháng 5 tới.
Liên quan đến căng thẳng giữa Nga và các nước phương Tây trong vụ cựu điệp viên hai mang người Nga Sergei Skripal.
Và con gái bị đầu độc ở Anh, Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO tuyên bố.
Liên minh quân sự này đã trục xuất 7 nhà ngoại giao thuộc phái bộ của Nga tại NATO.
Phát biểu họp báo tại trụ sở NATO ở thủ đô Bruxelles, Bỉ, ông Jens Stoltenberg khẳng định NATO quyết định.
Giảm tối đa quy mô phái bộ Nga tại NATO từ 30 người xuống còn 20 người.
Ngoài ra, NATO cũng từ chối tiếp nhận ba nhà ngoại giao Nga.
Cùng ngày, cũng trong một động thái được xem là bày tỏ tình đoàn kết với Anh sau vụ việc.
Bộ Ngoại giao Moldova thông báo Moldova đã đề nghị ba nhà ngoại giao Nga rời khỏi nước này.
Trong vòng 7 ngày. Trong khi đó, Bulgaria thông báo triệu hồi đại sứ nước này tại Nga về nước để tham.
Vấn. Cho đến nay đã có hơn 140 nhà ngoại giao Nga tại 26 nước nhận thông báo bị trục xuất về nước.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã cáo buộc chính quyền Mỹ tìm mọi cách gây sức ép đối với các.
Đồng minh nhằm trục xuất các nhà ngoại giao Nga. Tại thành phố Montreal của Canada vừa khai mạc hội.
Nghị cấp bộ trưởng về việc làm và đổi mới của nhóm 7 nền công nghiệp phát triển nhất thế giới G7.
Hội nghị diễn ra trong 2 ngày nhằm tìm kiếm các giải pháp cho thị trường việc làm nhiều biến động trong tương lai.
Hội nghị với chủ đề chuẩn bị việc làm cho tương lai nhấn mạnh đến tầm quan trọng của việc.
Làm và thúc đẩy việc làm trong sự phát triển không ngừng của khoa học công nghệ, sự biến động của thị.
Trường cùng với những tiến bộ và thách thức mới. Phát biểu khai mạc hội nghị, Bộ trưởng Lao động và.
Việc làm Canada nhấn mạnh mục tiêu quan trọng của hội nghị là tạo ra nhóm đặc nhiệm nghiên cứu việc.
Làm và đưa ra các khuyến nghị về những lĩnh vực ưu tiên cho nhóm G7. Ngoài ra, các đại biểu cũng sẽ.
Thảo luận về cách thức giúp đỡ những lao động lớn tuổi, một vấn đề đang được nhiều nước thành viên.
Quan tâm trong bối cảnh phải giải quyết bài toán chi tiêu công và tình trạng lão hóa dân số.
Chuẩn bị việc làm cho tương lai là một trong năm chủ đề chính của nhóm G7 trong năm 2018 do Canada làm chủ tịch.
Giám đốc điều hành tập đoàn Facebook vừa tuyên bố từ chối ra điều trần trước các nhà lập pháp Anh.
Để làm rõ những quan ngại về vụ bê bối rò rỉ dữ liệu gây chấn động dư luận thời gian gần đây.
Thay vào đó, nhà sáng lập Facebook đã đề cử một trong những đại diện của mình trực tiếp đến giải trình vụ việc.
Facebook đã đề xuất cử giám đốc công nghệ Mike Schroepfer hoặc giám đốc kinh doanh Chris Cox đến.
London để làm rõ những nghi ngờ của giới chức Anh. Tuy nhiên, Chủ tịch Ủy ban trên, ông Damien Collins.
Vẫn yêu cầu ông trùm công nghệ Zuckerberg phải trực tiếp ra điều trần khi cho rằng vụ việc đủ nghiêm.
Trọng để nhà sáng lập Facebook trực tiếp giải thích hoặc qua video.
Hiện giới chức Mỹ cũng như châu Âu cũng đang gia tăng áp lực đối với Facebook và yêu cầu mạng.
Xã hội này giải thích về vụ bê bối rò rỉ thông tin. Ủy ban Tư pháp Thượng viện Mỹ cũng cho biết đã.
Triệu ông Zuckerberg cùng lãnh đạo của Alphabet và Twitter tới điều trần về vấn đề bảo mật dữ liệu.
Dự kiến phiên điều trần diễn ra vào ngày 10 tháng 4 tới.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự trưa nay của truyền hình nhân dân.